các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Do không có tiền tiêu xài nên nảy sinh ý định đến các quán cà phê ở huyện Đức Hòa để giết người cướp tài sản.
Tại đây, Hoài phát hiện một quán giải khát trong đó chỉ có một phụ nữ nên đối tượng này đã vào thỏa thuận giá cả để quan hệ tình dục với nạn nhân.
Sau đó Hoài đã giết nạn nhân, cướp đi hai chiếc nhẫn vàng, 280.000 đồng và một điện thoại di động.
Còn tại tỉnh Bạc Liêu, Công an thành phố Bạc Liêu vừa bắt giữ Hà Văn Ngoan, trú tại thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu về hành vi trộm cắp tài sản.
Để có tiền mua ma túy sử dụng, vào sáng ngày 15 tháng 6, Ngoan cùng với đồng bọn dùng kiềm cậy cửa đột nhập vào nhà một người dân trên địa bàn phường 7 thành phố Bạc Liêu, lấy trộm điện thoại, iPad, tiền và vàng.
Ngay sau khi nhận được tin báo của bị hại, công an thành phố Bạc Liêu nhanh chóng điều tra xác minh và bắt giữ Hà Văn Ngoan.
Được biết, Ngoan là đối tượng từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy, vừa ra tù vào tháng 10 năm 2019 thì tiếp tục con đường phạm tội.
Một tụ điểm lắc bầu cua và đá gà ăn thua bằng tiền với quy mô lớn vừa bị công an tỉnh Vĩnh Long triệt xóa, bắt giữ 21 đối tượng cùng với hàng chục triệu đồng.
Từ tin báo của người dân, lực lượng công an tiến hành kiểm tra và phát hiện nhiều đối tượng đang lắc bầu cua và đá gà ăn thua bằng tiền tại nhà ông Nguyễn Văn Xuân, trú tại xã Quế Thiện, huyện Vũng Liêm nên tiến hành vây bắt.
Tại hiện trường, lực lượng công an bắt giữ 21 đối tượng, thu giữ hai con gà.
hãy đăng ký kênh để nhận thêm thông tin
6 hột bầu cua, một bộ dụng cụ dùng để lắc bầu cua, 12 điện thoại di động, 27 xe mô tô và số tiền hơn 76 triệu đồng.
Được biết tụ điểm đánh bạc trên do ba đối tượng là Nguyễn Trí Tâm, Lê Thị Hằng và Bùi Thị Thu Uyến cùng ngụ tại xã Quế Thiện, huyện Vũng Liêm tổ chức và tham gia đánh bạc.
Thưa quý vị, tính đến 18 giờ chiều ngày hôm nay 15 tháng 6 thì Việt Nam tiếp tục không ghi nhận ca mắc COVID-19 mới nào.
Và như vậy thì tính từ 6 giờ ngày 16 tháng 4 cho đến 18 giờ ngày 15 tháng 6, đã 60 ngày Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Tính đến 18 giờ ngày hôm nay, Việt Nam có tổng cộng 194 ca nhiễm nhập cảnh được cách ly ngay.
Và hiện số ca âm tính lần một với SARS-CoV-2 là 2 ca.
Số ca âm tính lần hai trở lên với SARS-CoV-2 là 3 ca.
Và như vậy thì đến thời điểm này Việt Nam có tổng số ca mắc là 334 ca.
Trong đó đã có 323 ca được công bố khỏi bệnh.
Hiện chỉ còn 11 bệnh nhân đang được điều trị tại các cơ sở y tế.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh.
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác của chúng tôi trên.